Ngày. Sắp tới, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện công khai thông tin hoạt động của doanh nghiệp nhà nước thuộc sở hữu của Thành phố Hồ Chí Minh trên các cổng thông tin điện tử của thành phố.
Trong năm qua, các doanh nghiệp nhà nước này đã để xảy ra một số việc liên quan đến quản lý và sử dụng đất công không đúng mục đích và lãng phí.
Trong 2 năm 2016 2017, thanh tra tp Hcm có 10 kết luận phát hiện 103 cơ sở nhà đất công sản có sai phạm.
Trong đó, Tổng công ty Du lịch Sài Gòn có đến 14 khu đất bị bỏ hoang lãng phí, sử dụng sai với quy định.
Theo thông tư số 15 của Bộ Y tế, từ ngày hôm nay 15 tháng 7 có 88 dịch vụ y tế được điều chỉnh về giá, trong đó có 70 dịch vụ y tế được điều chỉnh giảm giá.
Cụ thể, 6 giá khám bệnh của 5 hạng bệnh viện và trạm y tế xã bình quân giảm 17%, 34 giá ngày giường bệnh của 5 hạng bệnh viện và các loại giường bình quân giảm 6%, 30 dịch vụ kỹ thuật và xét nghiệm bình quân giảm 24%.
Ngoài ra còn có 9 dịch vụ y tế điều chỉnh tăng khoảng 5%, đồng thời bổ sung giá của 9.
Loại dịch vụ kỹ thuật mới, giá khám bệnh sẽ giảm 15 20%, giá ngày giường điều trị giảm từ 2 đến 10% theo từng hạng bệnh viện.
Vừa qua, lực lượng cứu hộ cứu nạn đồn biên phòng Côn Đảo đã kịp thời cứu vớt 7 ngư dân trên tàu cá mang biển kiểm soát NT 02000 TS bị nạn trên biển Vũng Tàu vào bờ an toàn.
Tàu cá do ông Trần Minh Tùng, 46 tuổi, tại Ninh Thuận làm thuyền trưởng trong khi đang hành trình vào bờ để tránh trú do thời tiết xấu.
Thì bị sóng to.
Gió lớn đánh chìm tàu khiến 9 thuyền viên trên tàu cá bị rơi xuống biển.
Hai ngư dân còn lại đang mất tích có thể bị mắc kẹt ở trong tàu cá, nhưng do thời tiết xấu, sóng to gió lớn nên thợ lặn chưa tiếp cận được tàu bị nạn.
Đồn biên phòng Côn Đảo đã thông báo huy động các tàu cá của các ngư dân ra phối hợp với lực lượng cứu hộ cứu nạn phân chia khu vực tìm kiếm.

Các trận đấu vòng chung kết World Cup và các trận đấu ngoại hạng khác.
Thưa quý vị, vào khoảng 9 giờ 25 phút ngày 15 tháng 7 đã xảy ra sự cố cháy trạm biến áp 110 kV.
Tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Vụ cháy gây mất điện diện rộng trên địa bàn thành phố Bắc Ninh.
Ngọn lửa cháy dữ dội được xuất phát từ một trong hai trạm biến áp tại chi nhánh lưới điện cao thế Bắc Ninh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bắc Ninh đã huy động 5 xe cứu hỏa.
Và 50 cảnh sát phòng cháy chữa cháy tham gia dập lửa.
Ngoài ra do đám cháy xảy ra trên trục đường quốc lộ 1A cũ nên phải huy động hàng chục cảnh sát giao thông.
Cảnh sát 113 điều tiết phân luồng giao thông.
Đến 11 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Sau đây là thông tin.
Về áp thấp nhiệt đới.
Hồi 13 giờ ngày 15 tháng 7, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 18,7 đến 19,7 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông ngay trên khu vực phía nam Vịnh Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp, ở đảo Cô Tô đã có gió giật mạnh cấp 7.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp hầu như ít dịch chuyển và có xu hướng mạnh dần lên.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo.
Vùng áp thấp dịch chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 h ngày 16 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 106,9 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp sau có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trong chiều và đêm nay ngày 15 tháng 7, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông.
Từ tối và đêm nay, gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Thưa quý vị và các bạn, theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương thì các tỉnh Bắc Bộ vẫn sẽ tiếp tục mưa lớn trong những ngày tới.
Cộng với việc Thủy điện Hòa Bình xả cửa đáy thì rất có thể nhiều địa phương vùng đồng bằng sẽ phải đối mặt.
Với đợt lũ trên sông Hồng. Trước tình hình trên, Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống lụt bão đã chỉ đạo các tỉnh không được lơ là và chủ động theo dõi tình hình mưa lũ.
Vào sáng nay 15 tháng 7, mức nước đo được tại trạm quan trắc huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam là 2,4 m, cách mức nguy hiểm 2 m.
Với tình trạng mưa rông như hiện tại cộng với thủy điện Hòa Bình xả lũ thì mức nước sẽ dâng cao và đạt mức báo động 1, gây nguy hiểm cho người dân.
Nếu mà lũ bình thường mà lên đến.
Bờ kè kia thì mức độ dây dợ này mà nếu mà không có bão kèm theo thì không vấn đề gì.
Nếu mà có bão nữa thì chắc là không chống cự được.
Trong quá trình xả lũ thì tỉnh huyện đã thông báo tất cả các chính quyền địa phương các xã.
Có biện pháp để di chuyển các con vật nuôi.
Hoặc là thu hoạch hoa màu tài sản.
Hoặc có biện pháp để bảo quản cái.
Lồng bè chăn nuôi thủy sản ở trên sông Hồng.
Trước diễn biến phức tạp của đợt mưa lũ lần này.
Tỉnh Hà Nam đã có công điện hỏa tốc yêu cầu các địa phương thông báo cho bà con.
Chú ý thủy sản nuôi trồng ven sông Hồng.
Cũng như cấm các bến đò ngang và các hoạt động khai thác cát trên sông.
Chúng tôi cũng thường trực nghiêm chỉnh để theo dõi diễn biến chặt chẽ của tình hình thời tiết.
Và các cái cảnh báo mưa lũ, xả điện, xả lũ ở trên thủy điện Hòa Bình để về.
Và có những thông báo kịp thời.
Để cho các chính quyền và nhân dân địa phương để còn làm tốt công tác chuẩn bị.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn.
Từ nay đến hết ngày 17 tháng 7.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Và nước sông Hồng sẽ tiếp tục dâng lên.
Người dân cần tiếp tục theo dõi để có cách ứng phó kịp thời với diễn biến thời tiết.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Thủ đô Helsinki của Phần Lan đang triển khai các biện pháp.
Siết chặt an ninh nhằm chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và người đồng cấp Mỹ Donald Trump tại phủ Tổng thống Phần Lan, dự kiến diễn ra vào chiều mai ngày 16 tháng 7.
Dư luận quốc tế cho rằng cuộc gặp này khó có thể tạo ra một đột phá lớn.
Nhằm chấm dứt thế đối đầu giữa hai nước, song sẽ là bàn đạp giúp cải thiện quan hệ song phương.
Khu chợ đông đúc tại cảng phía nam thành phố Helsinki sẽ phải đóng cửa trong ngày mai.
Trong khi hệ thống giao thông sẽ được thay đổi lộ trình hoặc chậm chuyến.
Tuy nhiên, những sự thay đổi này không hề mới mẻ tại Phần Lan.
Khi thành phố Helsinki được lựa chọn là nơi tổ chức ba cuộc gặp thượng đỉnh Nga Mỹ.
Và nhiều cuộc gặp cấp cao khác kể từ năm 1975.
Khoảng 1.500 nhà báo quốc tế từ 60 quốc gia đã đến Helsinki để đưa tin về hội nghị.
Trong đó phái đoàn của Nga là lớn nhất với 300 nhà báo.
Trước cuộc gặp, dư luận các đồng minh của Mỹ ở châu Âu lo ngại.
Ông Trump sẽ có những nhượng bộ Nga, nhất là liên quan đến việc triển khai hoạt động.
Của NATO ở châu Âu.
Do lợi ích Nga Mỹ quá khác biệt trong hàng loạt vấn đề chiến lược.
Từ Bắc xuống Nam, từ Đông sang Tây, từ khủng hoảng Ukraine, Syria, Iran.
Đến hồ sơ hạt nhân Triều Tiên, nên hai bên rất khó thỏa hiệp về các vấn đề cụ thể.
Mà thay vào đó sẽ tìm kiếm lập trường chung trong một số vấn đề.
Giúp xây dựng lòng tin giữa lãnh đạo hai nước, khiến quan hệ song phương bớt căng thẳng.
Cả Nga và Mỹ đều phủ nhận những kỳ vọng quá lớn về hội nghị.
Nhấn mạnh chỉ riêng việc nguyên thủ hai nước có cuộc gặp trực tiếp đầu tiên.
Đã là một thành quả đáng kể. Hai bên có thể sẽ không ra tuyên bố chung.
Máy bay chiến đấu Israel tiếp tục tấn công dải Gaza bất chấp các phong trào vũ trang Palestine.
Thông báo vừa đạt được thỏa thuận ngừng bắn với Israel do Ai Cập dàn xếp.
Các nhóm vũ trang ở Palestine cho biết họ đã đạt được một thỏa thuận ngừng bắn với Israel.
Sau khi có hơn 200 tên lửa được bắn từ dải Gaza vào lãnh thổ Israel và quân đội Israel đã tấn công đáp trả vào hàng chục mục tiêu tại Gaza.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố nước này sẽ tăng cường các cuộc tấn công nếu thấy cần thiết.
Cơ quan y tế Palestine cho biết đã có ít nhất hai thanh niên thiệt mạng và 12 người bị thương.
Trong một vụ oanh tạc của Israel tại thành phố Gaza.
Trước đó, Thủ tướng Israel Netanyahu đã quyết định đóng cửa khẩu Kerem Shalom.
Cửa khẩu thương mại duy nhất giữa Israel và Gaza.
Từ tối ngày 9 tháng 7.
Chỉ cho phép chuyển viện trợ nhân đạo và thực phẩm vào Gaza.
Trong khi đó, Hamas chỉ trích các quyết định của Israel là một tội ác mới đối với nhân loại.
Và kêu gọi cộng đồng quốc tế can thiệp ngay lập tức để ngăn chặn hành động này.
Đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU.
Bà Federica Mogherini đã đến thủ đô Tripoli của Libya để mở lại phái bộ.
Đại diện ngoại giao và hỗ trợ bảo vệ biên giới của khối này tại quốc gia Bắc Phi.
Bà Federica Mogherini đã hội đàm với Thủ tướng Fayez al-Serraj và Ngoại trưởng Mohamed al-Siala.
Của chính phủ đoàn kết dân tộc Libya được Liên Hợp Quốc ủng hộ.
Cùng với đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Libya Ghassan Salame.
Trong các cuộc hội đàm, bà Mogherini tái khẳng định sự ủng hộ của EU.
Đối với tiến trình chính trị tại Libya trong khuôn khổ của Liên Hợp Quốc.
Trong đó có hoạt động chuẩn bị cho các cuộc bầu cử.
Ngoài ra, bà cũng thảo luận về việc huấn luyện lực lượng bảo vệ bờ biển Libya.
Và bảo đảm an ninh biên giới trên đất liền của nước này.
Eu đã chuyển phái bộ ngoại giao ở Libya sang thủ đô Tunis của Tunisia năm 2000.
Khi Libya chìm trong xung đột và bất ổn kể từ sau cuộc chính biến lật đổ nhà lãnh đạo Muammar Gaddafi năm 2000.
Thủ tướng Italia Giuseppe Conte cho biết Pháp và Malta đã đồng ý tiếp nhận mỗi nước 50 người di cư.
Trong tổng số 450 người đang mắc kẹt.
Trên hai tàu tuần tra biên giới của Liên minh châu Âu do không nước nào chịu mở cảng cho các tàu này.
Thủ tướng Italia Giuseppe Conte cho biết ông đã trao đổi với lãnh đạo 27 nước EU, nhắc lại cam kết giữa các bên.
Tại hội nghị thượng đỉnh hồi cuối tháng 6 về việc chia sẻ gánh nặng trong vấn đề người di cư.
Ông Conte cũng đã đề nghị Ủy ban châu Âu phải xem xét khả năng tiếp nhận một phần trong số 450 người di cư đang bị mắc kẹt. 450 người này đã vượt biển từ Libya.